Một yếu tố quan trọng trong phòng chống dịch đó chính là vaccine COVID-19.
Vì vậy cần sớm cấp phép cho vaccine Nanocovax chính thức được đưa vào sử dụng.
Và đây là yêu cầu của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc.
Với công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen, khu công nghệ cao tp hcm.
Tại buổi làm việc với công ty cổ phần công nghệ sinh học dược Nanogen.
Chủ tịch nước đã tham quan nhà máy, quy trình sản xuất vaccine Nanocovax.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh công ty Nanogen.
Để sớm triển khai chủ trương của chính phủ về nghiên cứu vaccine phòng covid mười chín trong nước.
Chủ trương về đẩy mạnh nghiên cứu vaccine covid mười chín trong nước.
Được Chủ tịch nước đề ra từ rất sớm, khoảng tháng 3 năm 2020.
Chủ tịch nước nhấn mạnh trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Đe dọa đến tính mạng người dân.
Việc sản xuất để sớm có vaccine trong nước là rất cấp bách.
Được đặt trong tình trạng khẩn cấp quốc gia.
Từ những đánh giá khoa học khách quan.
Chủ tịch nước yêu cầu Bộ Y tế và các cơ quan tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Cải cách thủ tục hành chính, tiến hành sớm và nhanh các quy trình.
Đặc biệt quy trình chuyên môn vừa đảm bảo sớm phê chuẩn vaccine.
Vừa phải đảm bảo an toàn tính mạng người dân.
Bên cạnh đó, Chủ tịch nước đề nghị công ty Nanogen không ngừng hoàn thiện công nghệ.
Cải thiện nâng cao chất lượng vaccine.
Sớm hoàn thiện mọi phương diện từ hình thức mẫu mã đến chất lượng của vaccine.